Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch Thanh niên tình nguyện hè với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng và hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới năm 2000.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm nay được chọn với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng, với phương châm sáng tạo, thiết thực, hiệu quả, an toàn.
Trong đó tập trung thực hiện các công trình phần việc chung tay xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh, chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật, thực hiện chương trình hành động đoàn thanh niên tham gia giảm nghèo bền vững.
Ngay sau lễ ra quân, hơn 500 đoàn viên thanh niên thuộc 5 chiến dịch đã triển khai các hoạt động có ý nghĩa như xây dựng khu vui chơi trẻ em, thi công công trình thanh niên thắp sáng đường quê bằng năng lượng mặt trời.
Dịp này, tỉnh đoàn Quảng Nam đã trao 15 suất học bổng, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các em học sinh vượt khó học giỏi năm học 2018-2019 trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.